Sau gần 60 năm, các cầu thủ cùng người hâm mộ Việt Nam lại mới được nếm trải hương vị chiến thắng tại SEA Games 30.
Hàng triệu triệu người Việt ở nhiều nơi một lòng hướng về U22 Việt Nam, về chiến thắng lịch sử và tấm huy chương vàng đã lỗi hẹn với chúng ta quá lâu.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi về không khí trận đấu tại một số địa phương.
Chạm trán đối thủ mạnh U22 Indonesia ở chung kết SEA Games 30 môn bóng đá nam, U22 Việt Nam vẫn thi đấu vô cùng tự tin và hoàn toàn lấn lướt đối thủ.
Kết quả sau 90 phút, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã xuất sắc đánh bại đội tuyển xứ Vạn Đảo với tỷ số 3-0.
Sau tiếng còi mãn cuộc trận chung kết môn bóng đá nam ở SEA Games 30, mọi nẻo đường ở thủ đô Hà Nội, người dân đã đổ về những khu trung tâm.
Nơi công cộng để ăn mừng tấm huy chương vàng lịch sử của đội tuyển U22 Việt Nam tại SEA Games 30 được tổ chức tại Philippines.
Từ người Việt Nam đến người nước ngoài đều hết sức vui mừng trước thành tích mang tính lịch sử của bóng đá Việt Nam tại đấu trường khu vực.
Thanh niên, trẻ em và người già, tất cả đều ra đường mang theo lá cờ Tổ quốc để cùng chia vui với đội tuyển Việt Nam.
Người Việt Nam là cũng đã chờ đợi rất là bao nhiêu năm nay rồi, có một cảm xúc rất là tuyệt vời khi Việt Nam vô địch SEA Games hôm nay. Đấy, rất là chúc mừng đội tuyển Việt Nam U22 cũng như là chúc mừng đội tuyển huấn luyện viên Park Hang-seo cũng như là đội tuyển Việt Nam mình cũng như tung tất đất nước mình có những hạnh phúc như ngày hôm nay. Rất xin cảm ơn. Chắc chắn với mọi người là hôm nay mình sẽ là hết đêm nay và có thể là cả ngày mai nó cũng là sẽ hết đêm mai luôn. Nó là chúc đội tuyển Việt Nam mình có vô địch ngày hôm nay. Việt Nam đã lần đầu tiên giành tấm huy chương vàng. Bóng đá Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giành huy chương vàng cho thể thao Việt Nam.
Ngay trong ngày hôm nay, 11 tháng 12, đoàn thể thao Việt Nam sẽ đáp chuyến bay từ Philippines về Việt Nam cùng với những tấm huy chương vàng.
Trong đó có hai tấm huy chương vàng lịch sử của bóng đá Việt Nam. Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam trở thành đội giàu thành tích nhất Đông Nam Á.
Còn đội tuyển bóng đá nam U22 Việt Nam lần đầu tiên giành được tấm huy chương vàng tại đấu trường này.
Thắng trận với tỷ số 3-0 trước U22 Indonesia, U22 Việt Nam đã giành huy chương vàng môn bóng đá nam SEA Games 30 sau nhiều năm chờ đợi.
Cùng với người hâm mộ cả nước, người hâm mộ Tuyên Quang, quê hương của cầu thủ Thành Chung cũng vỡ òa trong vui sướng và tự hào.
Ngay sau tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên, đông đảo người hâm mộ từ khắp nơi trên địa bàn thành phố Tuyên Quang đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng lịch sử của đội tuyển U22 Việt Nam.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo đã lần đầu tiên mang về tấm huy chương.
Bóng đá nam tại SEA Games làm nên lịch sử cho nền bóng đá nước nhà, hòa chung niềm vui cùng cổ động viên trên cả nước.
Sau chiến thắng thuyết phục của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo, hàng vạn cổ động viên tại thành phố Đà Nẵng khoác lên vai lá cờ đỏ sao vàng.
Diễu hành qua các nẻo đường ngõ phố, tất cả dường như muốn dành những tình cảm tốt đẹp nhất cho ban huấn luyện và cầu thủ thân yêu của mình.